Sau thành công của lễ hội du lịch Thác Bản Giốc và Hát then đàn tính lần thứ nhất năm 2000.
Năm nay Cao Bằng đã tổ chức lễ hội du lịch Thác Bản Giốc lần thứ hai năm 2000.
Đây là dịp để Cao Bằng quảng bá hình ảnh tiềm năng thế mạnh của tỉnh về phát triển và khai thác du lịch.
Đồng thời cũng là dịp giới thiệu với bạn bè trong và ngoài nước về những nét văn hóa đặc trưng của con người Cao Bằng.
Thu hút được nhiều du khách đến với địa phương.
Lễ khai mạc năm nay được tổ chức ngay dưới chân thác Bản Dốc, xã Đàm Thủy, huyện Trùng Khánh.
Với nhiều tiết mục văn nghệ đặc sắc, phản ánh những nét độc đáo trong đời sống sinh hoạt của đồng bào các dân tộc tỉnh Cao Bằng nói chung.
huyện Trùng Khánh nói riêng. Ngoài ra còn có các tiết mục văn nghệ giao lưu của hai tỉnh Đại Tân và Tịnh Tây, Trung Quốc.
Tại lễ hội còn diễn ra nhiều hoạt động văn hóa thể thao như đua thuyền trên sông Quây Sơn, đua xe đạp địa hình.
Các trò chơi dân gian như tung còn, lày cỏ của các chàng trai cô gái đồng bào các dân tộc trong tỉnh.
Đây không chỉ là dịp giao lưu văn hóa của các dân tộc tỉnh Cao Bằng, giới thiệu những danh lam thắng cảnh mà thiên nhiên ban tặng cho Cao Bằng.
Mà còn là cơ hội để Cao Bằng thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh, thu hút đầu tư, đẩy mạnh hoạt động thương mại biên giới.